Trong phiên làm việc sáng nay tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận.
Và cho ý kiến về dự án luật căn cước, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật và làm rõ thêm một số thông tin.
Xung quanh dự án luật này.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, xây dựng dự án luật căn cước phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Và cung cấp dịch vụ công trực tuyến, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, phục vụ công dân số.
Hoàn thiện hệ sinh thái phục vụ kết nối, khai thác, bổ sung, làm giàu dữ liệu dân cư, phục vụ chỉ đạo.
Điều hành của các cấp, quán triệt và cụ thể hóa quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng về xây dựng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật về căn cước, phù hợp với tiến trình hội nhập, mở rộng, giao lưu và hợp tác quốc tế.
Phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đảm bảo phù hợp với chủ trương của Đảng, Nhà nước về đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia, góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, xã hội số.
Tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, tương xứng hơn cho công tác quản lý căn cước, đảm bảo sự đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đánh giá cao nỗ lực của cơ quan soạn thảo và khẳng định hồ sơ dự án luật đủ điều kiện.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5, cơ bản phù hợp với đường lối, chủ trương.
Chính sách của Đảng, phù hợp với hiến pháp, thống nhất trong hệ thống pháp luật, tương thích với các điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên.

Được. Và vì cái luật này cũng hai kỳ. Kỳ thứ năm là xem xét, dự kiến là kỳ thứ sáu mới xem xét biểu quyết thông qua. Tại phiên thảo luận, các đại biểu đã thảo luận thêm xung quanh một số quy định và một số vấn đề liên quan trong hồ sơ dự án luật. Phát biểu tại phiên thảo
Các đại biểu đã đóng góp ý kiến, cơ quan soạn thảo sẽ tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu ý kiến các đại biểu.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, luật căn cước lần này gần như thay đổi so với luật căn cước công dân năm 2013.
Tất cả 39 điều đều được thay đổi và bổ sung thêm 7 điều.
Tức là đây là có một sự thay đổi rất căn bản.
Cái thay đổi căn bản là cái cách thức chúng ta quản lý công dân và tạo điều kiện thuận lợi cho công dân.
Trước đây là bằng thủ công, bây giờ là chuyển đổi sang kể cả vẫn thủ công truyền thống và kể cả đưa cái mới vào là điện tử.
Cái quan trọng nhất là xã hội điện tử, là mọi người dân đều phải được hưởng những cái đó giao dịch.
Chúng tôi muốn là cái giấy đó là giấy căn cước.
Nhiều nước người ta cũng sử dụng căn cước thôi để xác định cái danh tính chính thức của cái người đó.
Tức nói một cách nôm na là cầm cái giấy đó tôi biết anh là ai.
Rất chính xác, anh không thể là người khác được.
Đấy, để cái xác định cái định danh đó để trong cái quản lý, trong cái giao dịch nó thuận lợi.
Và nếu thực tế cái này, nếu xác định được chính xác cái việc đó, xã hội rất ổn định.
Không còn cái tặc cái giả, ít cái lừa đảo.
Bây giờ ví dụ như là bây giờ Quốc hội, Chính phủ có cái chủ trương là trợ cấp cho những người 70 tuổi trở lên.
Trong một tiếng đồng hồ chúng tôi cung cấp cho đầy đủ cái danh sách từng xã một.
Tất cả những cái giao dịch của chính phủ.
Với người dân nó rất thuận lợi.
Ngay kể cả các cơ quan vừa qua đã áp dụng rồi.
Thế hoặc là cùng với cái định danh này với cái tài khoản của ngân hàng.
Cũng vô cùng thuận lợi.
Đấy, người ta đã xác định được rồi, ngân hàng có thể cho vay tiền.
Mà không cần phải thế chấp.
Tín chấp với một mức độ nhất định là người ta đủ đảm bảo.
Mà vừa qua trên thực tế là đã vận dụng cái này rồi.
Và đã chống được một phần cái tín dụng đen.
Tại phiên thảo luận.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã thông tin thêm về một số lợi ích và hiệu quả.
Về quản lý nhà nước của luật căn cước.
Đảm bảo không phát sinh chi phí.
Tạo điều kiện thuận lợi, tiết kiệm chi phí.
Trong thực hiện các thủ tục hành chính.
Các giao dịch của công dân và các cơ quan quản lý.